Tại Hà Nội, lãnh đạo thành phố đã thống nhất quy mô dự án bãi đỗ xe ngầm tại công viên Thống Nhất với trên 10.000 m2, gồm một tầng thương mại và 4 tầng để xe.
Theo đó, lãnh đạo Hà Nội nhất trí quy mô dự án bãi xe ngầm tại công viên Thống Nhất gồm tầng hầm 1 có chức năng thương mại, dịch vụ, 4 tầng còn lại để xe.
Lãnh đạo thành phố cũng chỉ đạo việc nghiên cứu thêm để xe ngầm từ cổng chính công viên đến hồ.
Ngoài dự án bãi xe ngầm tại công viên Thống Nhất, lãnh đạo Hà Nội cũng thống nhất quy mô dự án bãi xe ngầm ở nhà thi đấu quần ngựa, công viên Nhân Chính.
Riêng với bãi xe ngầm trước quảng trường Cách mạng 19 tháng 8 và vườn hoa Cổ Tân, thành phố giao Sở Quy hoạch và Kiến trúc làm việc với Sở Văn hóa, xác định ranh giới bảo vệ di tích lịch sử được xếp hạng, tổng hợp phương án quy hoạch, đầu tư, báo cáo xin ý kiến lãnh đạo thành ủy.